Thủ tướng nước Cộng hòa Singapore Lý Hiển Long và phu nhân bắt đầu thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 21 tới ngày 24 tháng 3 theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Việt Nam và Singapore có nhiều điểm tương đồng về chính trị, an ninh quốc phòng.
Nhất là việc gìn giữ hòa bình ổn định trong khu vực là nền tảng vững chắc và là động lực mạnh mẽ.
Để đưa quan hệ Việt Nam Singapore tiếp tục phát triển lên một tầm cao mới.
Hướng tới tương lai của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
singapore chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với việt nam từ ngày một tám một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Trở thành đối tác chiến lược từ tháng 9 năm 2013, quan hệ Việt Nam Singapore đang tiếp tục đà phát triển tốt đẹp.
Quan hệ chính trị ngày càng tin cậy và gắn bó thông qua việc duy trì thường xuyên trao đổi đoàn.
Và tiếp xúc cấp cao, đặc biệt là chuyến thăm cấp nhà nước tới Singapore của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Vào tháng 8 năm 2016 và chuyến thăm chính thức Việt Nam của Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền.
Vào tháng 9 năm 2016 đã tạo những xung lực mới đưa quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ hơn.
Singapore là bạn hàng thương mại lớn thứ ba của Việt Nam trong ASEAN và thứ sáu trên thế giới.
Với kim ngạch thương mại hai chiều năm 2016 đạt 7,1 tỷ đô la Mỹ.
Quốc đảo Sư Tử cũng là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ ba ở Việt Nam với tổng số vốn lên tới 37,8 tỷ đô la Mỹ.
Hiện 7 khu công nghiệp VSIP tại Việt Nam tiếp tục hoạt động hiệu quả.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam lần này, hai bên sẽ trao đổi các phương hướng chiến lược.
Cụ thể nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Bắt kịp với những chuyển biến nhanh chóng hiện nay của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hỗ trợ lẫn nhau phát triển bền vững, thịnh vượng, thúc đẩy hợp tác giữa hai nước tại các diễn đàn đa phương.
Trong đó có Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM và Liên Hợp Quốc.